Và biến động về giá trên thị trường thế giới.
Chính phủ tính toán mức độ giảm thuế nhập khẩu MFN một cách phù hợp.
Để có thể điều chỉnh trong trường hợp cần thiết nhằm đa dạng hóa nguồn cung.
Về nguồn cung xăng dầu trong quý 2, Thứ trưởng Bộ Công Thương Đỗ Thắng Hải cho biết.
Hiện nay, trong kịch bản tính toán nguồn cung của bộ trong quý này.
Không tính đến lượng xăng dầu do nhà máy Nghi Sơn cung cấp.
Ông Thắng nhấn mạnh, trong quý ii, chúng tôi sẽ cố gắng đảm bảo cung ứng.
Cho nhu cầu sản xuất, tiêu dùng của người dân.
Về kế hoạch trong quý 3, sắp tới, Bộ sẽ làm việc với nhà máy lọc hóa dầu Nghi Sơn.
Để bàn bạc xem nhà máy cung cấp được xăng dầu từng tháng bao nhiêu.
Nếu thiếu, Bộ lại yêu cầu doanh nghiệp đầu mối nhập khẩu.
Sau một ngày bật tăng, giá dầu bất ngờ giảm mạnh do Mỹ tính xả kho dầu dự trữ.
Cùng với đó là việc hoạt động sản xuất tại Trung Quốc bị đình trệ.
Gây sức ép lên nhu cầu dầu.
Theo Trading Economics, sau khi bật tăng vào hôm 30 tháng 3.
Giá dầu ngày 31 tháng 3 lại bất ngờ giảm mạnh.
Tính đến 15 giờ 30, loại hàng hóa này được giao dịch ở mức là 109 USD một thùng.
Giảm gần 4% so với 24 giờ trước đó.
Trong khi đó, giá dầu WTI chứng kiến mức giảm gần 5% so với một ngày trước đó.
Xuống còn 102,7 USD một thùng.